Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang, hiện đã có 3 địa phương tái phát dịch tả lợn châu Phi là xã Phúc Yên, huyện Lâm Bình, xã Minh Hương, huyện Hàm Yên và xã Thượng Nông, huyện Na Hàng.
Sáu hộ chăn nuôi tại các xã Phúc Yên, Minh Hương, Thượng Nông có lợn bị mắc bệnh với tổng trọng lượng gần 4 tấn.
Toàn bộ lợn mắc bệnh đã được đưa đi tiêu hủy theo đúng quy định về phòng chống dịch bệnh.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang đã phối hợp với các địa phương khẩn trương thực hiện các biện pháp khoanh vùng dập dịch, hỗ trợ thuốc, vôi bột tiêu độc khử trùng tại các ổ dịch, tạm dừng hoạt động mua bán gia súc khu vực có dịch, thành lập các chốt kiểm dịch nhằm ngăn chặn dịch phát sinh lan rộng.